Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết sau 2 ngày mùng 1 và mùng 2 tháng 1 thực hiện Nghị định 100 của Chính phủ.
Quy định về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã phát hiện xử lý 615 trường hợp vi phạm nồng độ cồn và phạt tiền hơn 800 triệu đồng.
Nghị định 100 có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, quy định mức xử phạt cao hơn nhiều đối với nhiều vi phạm giao thông.
Đặc biệt là mức xử phạt tối đa đối với hành vi vi phạm quy định về nồng độ cồn.
Cũng theo Cục Cảnh sát Giao thông, trong hai ngày mùng 1 đến ngày mùng 2 tháng 1 năm 2000.
Toàn quốc xảy ra 46 vụ tai nạn giao thông, làm chết 37 người, bị thương 14 người.
Như vậy 2 ngày đầu năm có ngày nghỉ lễ, số người chết mỗi ngày là hơn 18 người, thấp hơn bình quân ngày thường.
Bình quân năm 2019, mỗi ngày 21 người chết do tai nạn giao thông.
Cục Cảnh sát Giao thông nhận định việc cấm triệt để sử dụng rượu bia khi điều khiển.
Các phương tiện tham gia giao thông, bổ sung các hành vi mới và nâng mức xử phạt đối với hành vi.
Là nguyên nhân trực tiếp gây ra tai nạn theo quy định mới là rất đồng bộ, kịp thời.
Trước những phức tạp của tình hình trật tự an toàn giao thông hiện nay.